Thưa quý vị, tại tỉnh Kon Tum, một trận động đất lớn nhất từ trước tới nay vừa xảy ra tại huyện Con Plong.
Cụ thể, vào khoảng 12 h 54 phút ngày hôm nay 18 tháng 4, tại huyện Con Plong đã xảy ra trận động đất mạnh 4,5 độ Richter, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Trong ngày, tại huyện Con Plong đã xảy ra 5 trận động đất. Các trận động đất có độ lớn lần lượt là 2,5, 2,9, 2,6, 4,5 và 3,6 độ Richter.
Theo ghi nhận của Viện Vật lý Địa cầu, trong năm 2021, tại huyện Con Plong xảy ra hàng trăm trận động đất có độ lớn không quá 4 độ Richter và không gây rủi ro thiên tai.
Đến nay các xã bị ảnh hưởng trên địa bàn vẫn chưa ghi nhận thiệt.